Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình cho biết đơn vị vừa phát hiện xưởng sản xuất, san chiết các loại nước hoa nhãn hiệu nước ngoài không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất và thương mại Phú Bình Việt Nam, địa chỉ tại xã Châu Sơn, huyện Quỳnh Phụ, do Nguyễn Thanh Tùng làm giám đốc.
Tùng khai nhận đặt mua các loại dung dịch hóa chất chưa rõ nguồn gốc có mùi đặc trưng.
Giống với từng loại nước hoa của các thương hiệu nổi tiếng và cồn công nghiệp, sau đó trực tiếp pha chế theo tỷ lệ 50-50 và đóng vào từng can nhựa loại 5 lít.
Lực lượng chức năng đã thu giữ 2.462 lọ thủy tinh thành phẩm, dán nhãn các loại nước hoa của nước ngoài như Dior, LV, Gucci, Coco, 500 lít dung dịch hóa chất để sản xuất nước hoa.
Kg tem nhãn, các nước hoa cùng với nhiều phương tiện, đồ vật, tài liệu khác có liên quan.